Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có tờ trình gửi Thủ tướng về quy định ngày nghỉ Tết Nguyên đán năm 2021.
Đối với cán bộ công chức và người lao động, trong đó đề xuất hai phương án nghỉ Tết âm lịch Tân Sửu 2021.
Phương án 1, công chức viên chức nghỉ Tết Nguyên đán 7 ngày liên tục.
Do ngày mùng 2 và mùng 3 Tết Nguyên đán, tức ngày 13 và 14 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Trùng vào thứ bảy và chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần.
Công chức viên chức sẽ nghỉ bù vào ngày mùng 4 và mùng 5 Tết Nguyên đán.
Tức ngày 15 và 16 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Phương án 2, công chức viên chức nghỉ Tết Nguyên đán 7 ngày liên tục.
Do ngày mùng 2 và mùng 3 Tết Nguyên đán, tức ngày 13 và 14 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Trùng vào thứ bảy và chủ nhật là ngày nghỉ hàng tuần.
Công chức viên chức sẽ nghỉ bù vào ngày mùng 5 và mùng 6 Tết Nguyên đán.
Tức ngày 16 và 17 tháng 2 năm 2021 dương lịch.
Như vậy, cả hai phương án nghỉ Tết đều có số ngày nghỉ là 7 ngày.
Chỉ khác nhau về số lượng ngày nghỉ trước hoặc sau Tết.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội kiến nghị Chính phủ thực hiện theo phương án 1.